Với lợi thế về điều kiện tự nhiên, khí hậu, thổ nhưỡng và những cú hích từ chính sách của tỉnh Lâm Đồng.
Cùng với tư duy sản xuất nông nghiệp hàng hóa.
cùng với tư duy sản xuất nông nghiệp hàng hóa
Áp dụng phương pháp canh tác theo công nghệ thủy canh, nghĩa là trồng rau bằng nước trên hệ thống giàn cách ly hoàn toàn khỏi mặt đất. Rau thủy canh sạch từ vườn đến bàn ăn, sạch từ sản phẩm đến quần áo của người sản xuất.
Đây là vườn rau thủy canh của công ty trách nhiệm hữu hạn trang trại Trường Phúc, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Ngay cả giám đốc công ty Tô Quang Dũng cũng khá bất ngờ với việc thu được tiền tỷ hàng năm từ vườn rau này sớm như vậy.
Cách đây hơn 2 năm.
Anh được một công ty giống của Hà Lan tổ chức hội nghị khách hàng ở Malaysia và mời tham dự.
Qua đó, anh được tận mắt chứng kiến người dân nước họ trồng rau thủy canh hồi lưu vô cùng hiệu quả.
Nên học hỏi công nghệ và trở về nhập thiết bị đầu tư làm theo.
Ban đầu anh chuyển 5.000 m2 sang đầu tư trồng rau thủy canh.
Bộ thiết bị trồng rau được đặt trên giàn.
Cách mặt đất khoảng 70 cm. Dưới nền đất tráng xi măng.
Xung quanh bao bọc bởi hệ thống nhà kính, hoàn toàn cách ly với bên ngoài.
Nên hạn chế hầu hết sâu bệnh gây hại cho rau.
Đặc biệt, trồng rau thủy canh chỉ 25 ngày là thu hoạch.
một năm thu được mười bốn đến mười năm vụ

nên mang lại dấu hiệu
Trong khi trồng ngoài đất chỉ từ 7 đến 8 vụ mỗi năm.
Nên mang lại.

Hiện tại, tổng diện tích nông trại trồng rau sạch của Tô Quang Dũng hơn 4 hecta.
Trong đó, gần 1 hecta trồng rau thủy canh.
nhưng đang là nguồn thu chủ lực của công ty.
Chúng tôi cũng được đi tham quan một số nước, ví dụ như Thái Lan, Mã Lai. Thì.
Chúng tôi thấy cái phương pháp mà sản xuất thủy canh thì rất là tối ưu. Đấy.
Sản phẩm làm ra trên cái phương pháp thủy canh này.
Thì cách ly với mặt đất hoàn toàn. Đấy, không.
Ít có bị sâu hại.
Và đặc biệt là về cái vấn đề là các cái loại khuẩn trên sản phẩm là hầu như là không bị nhiễm.
Đó là cái vấn đề mà đáp ứng được cái nhu cầu của người tiêu dùng.
Các loại xà lách mà trồng giữa phương pháp thủy canh và địa canh.
Thì hiện nay người tiêu dùng họ cũng rất là bắt đầu rất là chuộng cái sản phẩm mà được trồng trên phương pháp thủy canh như thế này.
Thì còn cái vấn đề năng suất thì hiện nay qua những vụ vừa rồi chúng tôi làm.
Thì đối với xà lách thủy canh thì cái năng suất cao hơn so với phương pháp trồng đĩa canh từ 2 đến 3 lần.
Hiện phần lớn sản lượng rau của trang trại Trường Phúc được tiêu thụ qua hệ thống các siêu thị trong nước.
Nên không phải lo đầu ra.
Tạo công ăn việc làm và tiền lương ổn định cho hàng chục lao động tại địa phương.
Phương pháp này rất là hay.
Vì trên.
Bên công nghệ bên Israel.
Nay lưng qua đến Việt Nam.
Thấy rất hay.
Em cũng lên đây học tập, học hỏi.
Nhiều rất là mới lạ và hay.
Thì mình thanh niên trẻ thì mình phải cái nào học hỏi.
Cái nào mà tiến bộ mình sẽ học hỏi.
Điều đó rất là tốt.
Vì xây dựng một mô hình rau sạch cung cấp cho người dân dùng.
Đến làng hoa truyền thống Vạn Thành.
Phường 5, thành phố Đà Lạt.
Du khách được trải nghiệm hai trong một.
Vừa tìm hiểu kiểu trồng rau.
Ở lưng chừng trời.
Vừa được làm dáng cùng hoa.
Trong tiếng nhạc dặt dìu theo từng bước chân.
Rau thủy canh được trồng trong hệ thống dẫn nước.
Pha chất dinh dưỡng.
Được cân, đo, chi ly từng gram.
Rồi bơm lên đường ống có độ nghiêng 2%.
Chảy chậm chậm để rễ cây hấp thu.
Hầu hết các công đoạn canh tác được thực hiện tự động. Do không.
Nên phân bón không bị tồn dư.
Người trồng kiểm soát hoàn toàn lượng dinh dưỡng bón cho cây.
Sao cho chỉ vừa đủ nuôi cây theo những công thức có sẵn.
Mà các công ty cung cấp giống khuyến cáo.
Nhu cầu rau sạch của thị trường nó hiện nay nó rất là cao.
Nhưng mà rau ở ngoài đất thì nó không có đủ đảm bảo về vệ sinh.
An toàn thực phẩm.
Nên công ty chúng tôi đã làm.
đã hoàn toàn
Đã học hỏi công nghệ của Israel để về Đà Lạt.
Khí hậu ở Đà Lạt là nó hợp.
Nó đủ điều kiện để cho cây rau phát triển tốt nhất.
Công nghệ này là đòi hỏi.
Cái đòi hỏi cái hệ thống này là phải ở trên hoàn toàn sạch.
Hệ thống rau luôn luôn đảm bảo vệ sinh an toàn.
Không phun xịt, không hóa chất.
Nên cây rau nó phát triển tương đối là đẹp và chất lượng nó cao.
Mô hình thủy canh công nghệ cao này là khi thu hoạch là.
Mình sẽ thu luôn cái gốc của nó để biết được đâu là rau trồng ở ngoài.
Và đâu là rau thủy canh công nghệ cao.
Chất lượng thì người tiêu dùng đang bắt đầu tìm đến loại rau thủy canh này.
Để đảm bảo sức khỏe cho người nhà của người tiêu dùng.
Tại vì rau này đã đảm bảo đã được chứng nhận của VietGAP, đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Hệ thống trang trại rau của công ty trách nhiệm hữu hạn Đà Lạt Rau Thủy Canh.
Mỗi ngày thu khoảng 1 tấn rau.
Ngoài Đà Lạt, hệ thống rau thủy canh của công ty còn được đầu tư ở Hà Nội, Sài Gòn, Quảng Ninh.
Tổng doanh thu đạt hàng tỷ đồng mỗi năm, giải quyết việc làm khoảng 60 lao động.
Với mức lương đến 8 triệu đồng trên người trên tháng.
Công ty đang xây dựng cơ sở vật chất của trang trại rau thủy canh để làm du lịch nông nghiệp quy mô hơn.
Theo phân tích của các chuyên gia nông nghiệp, với công nghệ thủy canh, các mẫu rau qua phân tích đều có dư lượng.
Tiệm cận mức bằng không và thấp hơn nhiều so với tiêu chuẩn chung của Bộ Y tế.
Bảo đảm an toàn cho sức khỏe người tiêu dùng.
Hiện ở Đà Lạt đã có hàng chục nông trại lớn đang áp dụng thành công công nghệ sản xuất rau thủy canh.
Các chủ trang trại ở đây cho biết, họ muốn tạo ra một phân khúc mới trong thị trường nông sản sạch.
Với các tiêu chí như rau ăn ngay không cần sơ chế và dư lượng phân thuốc được kiểm soát ở mức tối đa.
Tuy nhiên, theo tính toán của các chủ vườn canh tác rau thủy canh.
Vốn đầu tư ban đầu cho công nghệ rau thủy canh khá cao, ít nhất phải 6 tỷ đồng trên mỗi hecta.
Đem công nghệ này về đã được 2 năm.
Vốn đầu tư thì nó khá cao tại vì nhập các nguyên vật liệu này từ nước ngoài, các nước tiên tiến hơn.
Vốn đầu tư vào một cái nhà sản xuất công nghệ cao thì nó khá cao.
Đòi hỏi các mạnh thường quân hay là các ngân hàng hãy đầu tư vốn cho các nông dân làm để có được một cái sản phẩm rau sạch để đến với người tiêu dùng.
Tụi em sẽ làm các mô hình trồng rau thủy canh gia đình, mô hình trình diễn rau công nghệ cao, các loại dâu sạch, các loại hoa hiện đại như lavender hay là các loại hoa ly trồng để tham quan đón khách du lịch.
Lâm Đồng hiện có gần 50.000 hecta nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao, chiếm gần 16,4% diện tích canh tác.
Trong đó có 11.000 hecta đạt trên 500 triệu đồng trên hecta trên năm. Hơn 700 hecta đạt doanh thu từ 1 đến 3 tỷ đồng. 971 tổ chức hộ nông dân được cấp chứng nhận VietGAP, GlobalGAP, Organic với quy mô hơn 2.500 hecta. Riêng Đà Lạt và vùng phụ cận có 87 cơ sở sản xuất rau được cấp các chứng nhận trên, với tổng diện tích hơn 700 hecta. Cái chính sách cho cái việc.
trong đó có mười một hectare nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao chiếm gần mười sáu bốn diện tích canh tác
Và chúng tôi đang thực hiện một cái đề án với JICA là phát triển cái thương hiệu của Đà Lạt đất lành.
trong đó có mười một hectare nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao chiếm gần mười sáu bốn diện tích cao